Ngoại giao kinh tế đã góp phần kiến tạo những điều kiện cần cho chuyển tiếp kinh tế Việt Nam trong giai đoạn phát triển.
Đặc biệt là việc duy trì giá trị cốt lõi của thương mại, đầu tư tự do, ủng hộ cho hệ thống thương mại đa phương.
Đây là một trong những trọng tâm được các đại biểu thảo luận tại Hội nghị ngoại giao lần thứ 30 để thúc đẩy phát triển nền kinh tế nước nhà.
Ngay từ quý I năm 2018, tăng trưởng kinh tế của cả nước đạt 7,38%, cao nhất 10 năm qua, và quý 2 đạt mức tăng trưởng 6,7.
Để đạt được mức tăng trưởng này, có sự tham gia tích cực của các cấp lãnh đạo, tất cả các bộ ngành địa phương và toàn dân.
Trong đó có sự đóng góp quan trọng của ngành ngoại giao.
Không chỉ có vậy, ngoại giao đã tạo nên giá trị cốt lõi cho thương mại Việt Nam trong quá trình hội nhập kinh tế quốc tế.
Đối với các doanh nghiệp thì giúp đỡ đầu tiên có thể hỗ trợ được là bằng cách là chúng tôi đẩy mạnh việc nghiên cứu thị trường Trung Quốc.
Đánh giá tình hình kinh tế Trung Quốc và báo cáo định kỳ về Bộ Ngoại giao cũng như Bộ Công Thương để qua Bộ Ngoại giao, Bộ Công Thương để thông tin đến các doanh nghiệp.
Cái điều thứ hai ấy, là chúng tôi thường xuyên là tham mưu về nhà, đưa thêm những cái nội dung mà cụ thể về hợp tác kinh tế thương mại.
Vào các chuyến thăm của lãnh đạo cấp cao của Đảng, Nhà nước ta sang Trung Quốc trao đổi trực tiếp.
Cái thứ ba mà chúng tôi vẫn hay làm đấy là thực hiện những cái hỗ trợ cụ thể.
Một số doanh nghiệp cụ thể để tổ chức người ta thâm nhập vào thị trường của Trung Quốc, nhất là giới thiệu cái sản phẩm kết nối với doanh nghiệp.
Như vậy, ngoài việc các doanh nghiệp Việt Nam chủ động kết nối, đàm phán, xây dựng cơ chế riêng biệt của mình đối với các đối tác thương mại.
Các đại sứ quán Việt Nam, tổng lãnh sự quán, lãnh sự quán Việt Nam tại nước ngoài.
Chính là cầu nối của nhiều doanh nghiệp Việt Nam cũng như nước ngoài khi mong muốn hợp tác liên quan đến sản xuất, đầu tư.
Doanh nghiệp trong nước là cũng có thể phát huy cái thị trường Tây Ban Nha để mở rộng cái hợp tác hoặc là liên doanh, nhất là trong những lĩnh vực bạn có thế mạnh như là về du lịch.
Về chế biến nông nghiệp công nghệ cao hoặc phát triển công nghiệp công nghệ cao, rồi về bất động sản.
Hiện nay, Việt Nam đang tích cực thực hiện cuộc cách mạng 4.0, xây dựng một xã hội phát triển và văn minh.
Ngoại giao càng trở nên quan trọng trong việc thúc đẩy phát triển kinh tế quốc tế.
đồng góp thực chất và hiệu quả của các doanh nghiệp việt nam